Về công tác giải phóng mặt bằng của thủ đô theo nghị quyết số 08 NQTU về nâng cao hiệu quả.
Hiệu lực công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giai đoạn 2016-2020 và những năm tiếp theo vừa được Thành ủy thành phố Hà Nội ban hành.
Từ năm 2010 đến tháng 6 năm 2016, trên địa bàn thành phố có 3.073 dự án phải thực hiện thu hồi đất.
Theo đó, trên địa bàn thành phố Hà Nội có 1.711 dự án đã hoàn thành giải phóng mặt bằng.
Trên tổng số 3.073 dự án phải thực hiện thu hồi đất với tổng diện tích đất hơn 8.400 ha.
Tuy nhiên, theo đánh giá, công tác giải phóng mặt bằng vẫn là công việc có rất nhiều khó khăn.
Phức tạp và còn bộc lộ một số hạn chế, yếu kém và còn bất cập.
Trong giai đoạn tới, Hà Nội đặt ra mục tiêu phấn đấu hoàn thành giải phóng mặt bằng khoảng 2.700 dự án.
Trong đó có năm mươi.
Hai dự án công trình trọng điểm với diện tích thu hồi đất gần 6.000 ha liên quan tới 80.000 hộ dân.
Số tiền bồi thường, hỗ trợ khoảng 60.000 tỷ đồng.